Vận chuyển 120.000 viên ma túy tổng hợp, một đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt quả tang.
Vào khoảng 17 h 20 phút ngày 10 tháng 8 tại quốc lộ 4G, xã Thanh Bình, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Lực lượng công an đã phát hiện đối tượng Giàng Thị Máy có biểu hiện nghi vấn.
Hai tổ trinh sát khống chế bắt thành công đối tượng.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một bao tải bên trong có chứa 120 viên ma túy tổng hợp.
Được chia thành 20 bọc ni lông màu vàng, một xe máy và một số tài liệu khác có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Giàng Thị Máy khai nhận vào khoảng 2 tháng trước.
Đối tượng được một người đàn ông quốc tịch Lào rủ cùng tham gia mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào nội địa tỉnh Lào Cai để tiêu thụ.
Thuê homestay để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hai nhóm đối tượng đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt giữ.
Tại khu vực tầng 1 của homestay Cốm có địa chỉ tại xã E Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Lực lượng công an đã bắt quả tang một nhóm gồm 8 đối tượng do Tăng Văn Tuấn cầm đầu.
Đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, tạm giữ các dụng cụ sử dụng ma túy.
Cùng thời điểm này, ở tầng trệt của homestay, lực lượng công an phát hiện thêm một nhóm khác.
Gồm 10 đối tượng do Lộc Văn Vương cầm đầu đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai túi ni lông có chứa chất ma túy và một số vật dụng dùng để sử dụng ma túy.
Mở rộng điều tra vụ án bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại phường Hòa Vinh.
Thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Đông Hòa vừa tiến hành.
Khởi tố bắt tạm giam thêm 5 đối tượng có liên quan.
Các đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Đỗ Trọng Phát, Huỳnh Tấn Tịnh, Trần Trung Tín.
Lê Trần Long và Hồ Hoàng Sari. Kết quả điều tra ban đầu cho biết, để buộc con nợ phải trả tiền vay.
Các đối tượng trên đã đến phường Hòa Vinh bắt giữ các anh Trần Thanh Phi và Lê Hồ Quy Thưởng.
Tại phòng trọ, sau đó đưa về nhà của một đối tượng ở phường Hòa Xuân Tây đánh đập.
Buộc họ phải viết giấy nhận nợ và gọi điện thoại cho người nhà mang tiền đến chuộc thì mới được thả về.
Mâu thuẫn cá nhân, nhóm gồm 3 đối tượng đã gây thương tích một bảo vệ của công ty.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam đã tạm giữ.
Đào Vũ Trí Đạt, Nguyễn Phước và Đặng Văn Thế Thôi về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra, cả ba đối tượng đều là công nhân của công ty Sedo Vinaco.
Do mâu thuẫn cá nhân từ trước đó nên vào tối ngày 28 tháng 7, nhóm đối tượng đã dùng gạch, gậy.
Xông vào đánh gây thương tích cho anh Nguyễn Trường Minh Hải sinh năm 1989.
Trú tại xã Duy Sơn, nhân viên bảo vệ khi đang làm nhiệm vụ tại công ty Sedo Vinaco.
Ngoài việc đánh người trọng thương thì các đối tượng còn gây hư hại một số tài.
Và thiện chí hợp tác của tập đoàn Boeing với vai trò là một trong những tập đoàn hàng đầu thế giới về sản xuất máy bay.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị tập đoàn Boeing và cá nhân ông Nguyễn Vũ Michael phát huy vai trò là cầu nối.
Để Bộ Công an tiếp cận các trang thiết bị công nghệ hiện đại, phục vụ công tác phòng chống tội phạm và cứu hộ cứu nạn.
Quan tâm hỗ trợ về công nghệ, chuyển giao công nghệ, huấn luyện, đào tạo, bồi dưỡng cho lực lượng công an.
Ông Nguyễn Vũ Michael bày tỏ vui mừng được làm việc với lãnh đạo Bộ Công an và nhấn mạnh Boeing là doanh nghiệp sản xuất máy bay hàng đầu thế giới với hơn 150.000 nhân viên.
Tập đoàn Boeing sẵn sàng hợp tác với các đối tác Việt Nam về mua sắm thiết bị, tư vấn, hỗ trợ chuyển giao công nghệ, đào tạo tập huấn về hàng không.
Và mong muốn hai bên duy trì kênh trao đổi làm việc để thảo luận sâu rộng hơn nữa về các vấn đề hợp tác kỹ thuật tiềm năng.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận, đánh giá cao những đề nghị và thông tin tập đoàn Boeing đã chia sẻ tại buổi làm việc.
Mong muốn ông Nguyễn Vũ Michael sẽ có những đóng góp thiết thực nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ song phương hai nước nói chung.
Và quan hệ hợp tác giữa tập đoàn Boeing và Bộ Công an nói riêng đi vào chiều sâu, thiết thực, hiệu quả.
Thay mặt Ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo vừa có thư cảm ơn gửi các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, các ban bộ ngành đoàn thể trung ương, tỉnh ủy, thành ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Đại sứ quán và các tổ chức quốc tế tại Việt Nam, các cơ quan văn hóa văn nghệ, các văn nghệ sĩ, người làm công tác nghệ thuật.
Cơ quan thông tấn báo chí, đồng bào, chiến sĩ và nhân dân cả nước. Sau đây là toàn văn thư cảm ơn.
Nhân kỷ niệm 60 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ký lệnh số 34 LCT, công bố hai pháp lệnh về lực lượng cảnh sát nhân dân.
Và cũng là ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam, 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022.
Bộ Công an đã tổ chức nhiều hoạt động thiết thực trên phạm vi toàn quốc.
Trọng tâm là lễ kỷ niệm và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh.
Tại thủ đô Hà Nội. Được sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo và những tình cảm tốt đẹp của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đặc biệt là đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư chúc mừng.
Đồng chí Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đến dự, phát biểu chỉ đạo tại lễ kỷ niệm và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh.
Sự phối hợp giúp đỡ, tạo điều kiện thuận lợi và những đóng góp to lớn của các cấp, các ngành, các lực lượng.
Các tầng lớp nhân dân và bạn bè quốc tế, các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đã được tổ chức rất chú đáo, trang trọng, thành công tốt đẹp, có giá trị sâu sắc, để lại dấu ấn và ý nghĩa lan tỏa lâu dài.
Bộ Công an xin được bày tỏ lòng biết ơn đối với sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Người sáng lập, rèn luyện lực lượng công an nhân dân, trong đó có cảnh sát nhân dân.
Trân trọng cảm ơn các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, lãnh đạo và cán bộ các ban bộ ngành.
Đoàn thể trung ương và các địa phương, các cơ quan báo chí, văn hóa, văn nghệ, các nhà báo.
Người làm công tác văn hóa nghệ thuật, các tầng lớp nhân dân cả nước và bạn bè quốc tế.
Bộ Công an và lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng.
Mong tiếp tục được đón nhận những tình cảm yêu mến, sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo, phối hợp giúp đỡ.
Và dành những điều kiện thuận lợi nhất cho công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung.
Cảnh sát nhân dân nói riêng thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.